Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa công bố kế hoạch tổ chức Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019 với chủ đề Đà Lạt và Hoa.
Mùa hội hoa trên thành phố Cao Nguyên lần này diễn ra trong 5 ngày từ 20 đến 24 tháng 12, gắn với hoạt động tuần văn hóa trà và tơ lụa Bảo Lộc.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân, du khách trong nước và quốc tế một đại tiệc hoa và văn hóa trà thanh tao thú vị.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 sẽ kiến tạo những không gian hoa tươi nghệ thuật xung quanh Hồ Xuân Hương theo chủ đề từng ngày.
Khởi đầu là không gian hoa cánh hồng duyên dáng kiêu sa, tiếp đến là Lily thanh lịch, cát tường hòa nhã, tinh tế hoa lan và Đà Lạt muôn sắc màu.
Gắn với các hoạt động tuần văn hóa trà và tơ lụa Bảo Lộc.
Trong khuôn khổ lễ hội sẽ diễn ra các sự kiện như triển lãm hoa, cây cảnh quốc tế, hội chợ thương mại quốc gia Festival Hoa Đà Lạt.

Festival sẽ bế mạc vào đêm ngày 24 tháng 12.